Nhà đầu tư BOT sẽ bị phạt nặng nếu để đường hư hỏng gây mất an toàn giao thông.
Đây là nội dung được Tổng cục Đường bộ Việt Nam gửi đến các nhà đầu tư BOT.
Nhằm thực hiện nghiêm công tác bảo trì phục vụ nhu cầu vận tải tăng cao dịp cuối năm.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị có liên quan chỉ đạo nhà thầu tăng cường quản lý.
Bảo dưỡng, sửa chữa, quét dọn mặt đường, sơn dặm vạch kẻ đường, lau biển báo hiệu.
Không để phát sinh hư hỏng nặng, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Đối với các dự án sửa chữa đang triển khai, cần phải tập trung thi công để đẩy nhanh tiến độ.
Bên cạnh đó, kịp thời phát hiện và có biện pháp xử lý đối với các hư hỏng của công trình ảnh hưởng tới an toàn giao thông.